Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang tác động sâu đến mọi mặt đời sống.
Việc ứng dụng chuyển đổi số sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Thích ứng với sự chuyển dịch xu hướng tiêu dùng giai đoạn Covid.
Tiết kiệm thời gian, chi phí và tham gia sâu vào hoạt động thương mại quốc tế.
Thống kê của Bộ Công Thương, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm 2020 ước đạt 240 tỷ usd.
Cán cân thương mại hàng hóa ước tính thặng dư hơn 5,46 tỷ usd.
theo báo cáo chỉ số thương mại điện tử việt nam hai nghìn hai mươi
Năm 2020, nhiều doanh nghiệp xuất nhập khẩu đã đẩy mạnh triển khai thương mại điện tử.
Nhằm hỗ trợ hoạt động kinh doanh, từ liên kết với các nền tảng bán hàng trực tuyến.
Đến ứng dụng công nghệ blockchain trong truy xuất nguồn gốc hàng hóa. Hiện nay cái số lượng doanh nghiệp Việt Nam đang đưa lên cái gian hàng trên Alibaba, cái số lượng sản phẩm cũng rất là tốt và hiện nay khoảng trung bình 30 ngày cái lượng mà hỏi hàng từ trên Alibaba tới các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam khoảng 50.000 hỏi hàng, thì tôi nghĩ đấy là cái con số rất là ấn tượng. Nó thể hiện cái việc mà các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay không còn cái lựa chọn nào khác ngoài cái việc.
Nhờ công nghệ chuyển đổi số, doanh nghiệp xuất khẩu có thể dễ dàng phân tích chính xác hành vi của người tiêu dùng.
Ở mọi thị trường, chăm sóc khách hàng, tiếp thị đúng đối tượng với chi phí thấp.
Cơ hội là ngang nhau nhưng thành công là khác biệt giữa các quốc gia và các doanh nghiệp trong từng quốc gia.
Câu chuyện thành công khi xuất khẩu trực tuyến B2B trên nền tảng Alibaba.
Hay bán lẻ trực tuyến qua biên giới B2C trên nền tảng Amazon là bài học chung cho các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.